Sau hơn một tháng thi công, bệnh viện điều trị cho bệnh nhân COVID-19 với quy mô 500 giường bệnh.
Tại quận Hoàng Mai, Hà Nội sẽ tiếp đón bệnh nhân từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9 năm 2020.
Đây được coi là một trong những cơ sở hiện đại nhất Việt Nam để điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Là bệnh viện tuyến cuối trong bậc thang điều trị người bệnh COVID-19 tại khu vực thành phố Hà Nội.
Và một số tỉnh phía Bắc, bao gồm Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Bệnh viện chia thành 17 đơn nguyên, mỗi đơn nguyên gồm 30 buồng bệnh, trong đó có 15 buồng áp lực âm.
Khoảng 1.000 nhân viên y tế ở tất cả chuyên ngành như hồi sức cấp cứu, khoa xét nghiệm, khoa bệnh nhiệt đới.
Và can thiệp giảm hại làm việc tại bệnh viện. Đây là cơ sở 2 của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.